Trong ngày 27 tháng 3, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Bí thư toàn quốc Đảng Cộng sản Pháp Pierre Laurent.
Tại cuộc tiếp, Tổng Bí thư khẳng định Đảng Cộng sản Pháp và Đảng Cộng sản Việt Nam có mối liên hệ lịch sử đặc biệt và quan hệ gắn bó mật thiết.
Bày tỏ mong muốn duy trì mối quan hệ truyền thống tốt đẹp, tiếp tục tăng cường hơn nữa quan hệ đồng chí giữa hai đảng trong thời gian tới.
Trước mắt, Tổng Bí thư đề nghị hai bên thực hiện tốt việc trao đổi đoàn, phối hợp chặt chẽ tại cuộc gặp các đảng Cộng sản và Công đoàn quốc tế lần thứ 20 sắp tới.
Đồng thời, tích cực chuẩn bị cho hội thảo lý luận lần 3 vào năm 2019.
Được biết, Đảng Cộng sản Pháp sẽ tổ chức đại hội lần thứ 38 vào cuối năm nay.
Tổng Bí thư chúc đại hội thành công tốt đẹp, giành được những thắng lợi mới trong sự nghiệp đấu tranh của mình.
Tại cuộc tiếp Chủ tịch Hội hữu nghị Pháp Việt, ông Gérard Davio, Tổng Bí thư đánh giá cao hoạt động của Hội hữu nghị Pháp Việt trong những năm gần đây theo ba lĩnh vực ưu tiên.
Gồm giới thiệu về Việt Nam, thúc đẩy quan hệ hợp tác song phương và tiến hành các hoạt động hỗ trợ nhân dân đã đóng góp thiết thực, ủng hộ công cuộc xây dựng và phát triển đất nước Việt Nam.
Tổng Bí thư hoan nghênh và khuyến khích hội phối hợp chặt chẽ với các hội hữu nghị của Pháp với Việt Nam để cùng tổ chức các hoạt động tăng cường và thúc đẩy quan hệ giữa hai nước.
Tổng Bí thư bày tỏ tin tưởng, với sự tận tâm và tâm huyết lớn lao của nhiều thành viên, sự ủng hộ hỗ trợ của Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp.
Hội hữu nghị Việt Pháp sẽ tiếp tục phát huy vai trò tích cực, có những đóng góp thiết thực hơn nữa để tăng cường quan hệ giữa hai nước Việt Nam, Pháp.